Thưa quý vị, đe dọa, gây sức ép, khủng bố tinh thần, thậm chí còn tra tấn, đẩy con nợ đến đường cùng.
Gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự, tạo tâm lý hoang mang lo sợ cho người dân.
Chính là hoạt động của các nhóm đối tượng cho vay lãi nặng hiện nay.
Với tinh thần quyết tâm đấu tranh, kịp thời ngăn chặn những hệ lụy do nạn tín dụng đen mang lại cho xã hội.
Các lực lượng chức năng công an tỉnh Hòa Bình đã vào cuộc điều tra, triệt phá, bắt thành công nhiều đối tượng.
Có hành vi trên.
Qua nắm tình hình và tin báo của quần chúng nhân dân, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hòa Bình đã phát hiện.
Nhóm đối tượng hoạt động cho vay lãi nặng dưới nhiều phương thức, thủ đoạn phức tạp, hành vi cưỡng đoạt tài sản manh động.
Bước đầu xác định nhóm đối tượng đã cho khoảng 200 người vay với số tiền khoảng trên 35 tỷ đồng.
Thu lời bất chính khoảng 15 tỷ đồng.
Theo kết quả điều tra bước đầu, cầm đầu nhóm đối tượng trên là Đào Văn Lương, biệt danh Lương Lô, chú tỉnh Hòa Bình.
Nhóm đối tượng này thường cho các nạn nhân vay với lãi suất cắt cổ từ 5 đến 10 đồng một triệu một ngày.
Vượt quá lãi suất từ 9 lần đến 18 lần lãi suất cho vay của ngân hàng.
Trong trường hợp người vay không có khả năng trả hoặc chậm trả góp lãi, các đối tượng sẽ gọi điện.
Nhắn tin đe dọa, chửi bới, xúc phạm hoặc trực tiếp đến gia đình người vay để đe dọa, ném chất bẩn vào nhà.
Có trường hợp người vay còn bị các đối tượng đánh đập, bị dìm xuống nước, ép cam kết trả đúng hẹn.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã thừa nhận hành vi cho vay lãi nặng và có hành hung người vay.
Bằng cách đánh đập, dìm con nợ xuống nước để ép trả nợ.
Công an tỉnh Tây Ninh cho biết đã lập biên bản tạm giữ 33 xe mô tô không rõ nguồn gốc.
Để mở rộng điều tra đường dây nghi nhập lậu xe gian quy mô lớn.
Khoảng mười năm h ngày chín tháng 8, trên quốc lộ 22B, đoạn qua ấp Thạnh Tân, xã Thạnh Tây, huyện Tân Biên.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tây Ninh.
Trí nhiều tổ công tác chốt chặn, phát hiện xe tải do Tô Hoài Hận, chú tại huyện Tân Biên điều khiển.
Chở tám xe mô tô không rõ nguồn gốc.
Mở rộng điều tra, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tây Ninh phối hợp cùng công an huyện Tân Biên.
Kiểm tra ba căn nhà thuộc xã Tân Bình, huyện Tân Biên.
Tại đây thu giữ thêm 24 phương tiện xe mô tô các loại không rõ nguồn gốc.
Cơ quan công an đã mời bốn đối tượng có liên quan về trụ sở làm việc.
Hơn 4 tấn xì xa do nước ngoài sản xuất, không có hóa đơn chứng tử hợp pháp.
Vừa bị tạm giữ khi đang vận chuyển trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
Vụ việc được phát hiện vào tối ngày hôm qua 10 tháng 8.
Khi đội quản lý thị trường số 1 của quản lý thị trường Phú Yên.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Phú Yên kiểm tra xe tải.
Do tài xế Nguyễn Trọng Trung, chú tại tỉnh Hưng Yên điều khiển trên quốc lộ 1.
Theo hướng Bắc Nam qua địa bàn tỉnh Phú Yên.
Kết quả kiểm tra đã phát hiện trên xe chở theo gần 12.170 hộp thuốc shisha.
Mang nhãn hiệu nước ngoài. Tổng khối lượng số hàng trên 4 tấn.
Tính cả bao bì đóng gói nguyên đai nguyên kiện.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế không xuất trình được hóa đơn, chứng tử hợp pháp.
Đối với số lượng hàng hóa trên.
Do vậy, lực lượng chức năng tỉnh Phú Yên đã tiến hành lập biên bản.
Để tạm giữ số hàng hóa trên và tiếp tục điều tra làm rõ.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Sáng ngày 10 tháng 8, tổ kiểm soát của đoàn Hải quan biên phòng 36.
Tiến hành kiểm tra, tiến hành tuần tra kiểm soát trên vùng biển Vịnh Bắc Bộ.
Phát hiện tàu chở 49 lít dầu diesel không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tại khu vực cách cửa Lạch Dây khoảng 10 hải lý.
Hải đoàn phát hiện kiểm tra phương tiện do ông Trần Văn Thơ.
chú tỉnh Nam Định làm thuyền trưởng cùng ba thuyền viên.
Đang vận chuyển khoảng 49 lít dầu diesel.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng không xuất trình được các giấy tờ có liên quan.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa theo quy định.
Tổ kiểm soát đã tiến hành lập biên bản vi phạm và dẫn giải.
Và di lý phương tiện, hàng hóa và các thuyền viên về cảng hải đoàn.
Để tiếp tục điều tra, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, với sự phức tạp và tinh vi.
Của các hành vi chiêu trò lừa đảo trực tuyến hiện nay.
Người dùng như rơi vào ma trận giữa thật và giả.
Và bất cứ ai cũng có thể trở thành con mồi và nạn nhân của các đối tượng lừa đảo.
Nếu không cảnh giác.
Lợi dụng các công cụ giao tiếp trực tuyến, kẻ gian liên tục thay đổi chiến thuật.
Khiến nhiều người xa bẫy.
Tiểu mục cảnh giác ngày hôm nay sẽ thông tin cho quý vị và khán giả.
Một kịch bản lừa đảo mới để nhận diện và phòng tránh.
Chiếc lò nướng này là mồi mà các đối tượng dùng để dẫn dắt một cô gái.
Vào kịch bản lừa đảo đã được dựng sẵn.
Lần đầu tiên gọi cho em thì người ta cũng gọi qua số điện thoại của em.
Và bảo là ở bên sàn thương mại điện tử Lazada tặng quà tri ân.
Nhưng mà lần đấy thì em cũng không, tức là em cũng cảm thấy là lừa đảo.
Nên là em cũng không đồng ý để nghe máy tiếp.
Thì lần thứ hai thì vẫn là có một bên giống như thế gọi.
Nhưng mà lần này họ bảo là ở bên Điện Máy Xanh và tặng quà.
Đa phần là đều tiếp cận qua điện thoại thôi.
Và sau đó thì sẽ kết bạn Zalo và chuyển qua Telegram để nhắn tin.
Lấy lý do tặng quà tri ân từ các thương hiệu quen thuộc, các đối tượng.
Bắt đầu tiếp cận nạn nhân và thực hiện kế hoạch thả con săn sắt, bắt con cá rô.
Đầu tiên là bên đấy gửi cho em danh sách quà để mình chọn trước.
Sau khi em chọn quà xong thì họ lên đơn và bảo em xác nhận thông tin.
Thì họ cũng bảo luôn là không mất một bất kỳ chi phí gì, kể cả tiền ship.
Đó, thì xác nhận thông tin xong thì rất nhanh thôi, khoảng 2 tiếng sau là.
Bên Tiki họ đã gửi hàng cho em rồi.
Thì sau khi nhận hàng xong thì bên đấy có bảo em là quay lại video bóc hàng.
Và gửi lên một cái nhóm Telegram có rất nhiều người trên đấy.
Và sau khi mà gửi lên xong thì họ sẽ bảo mình là vào đấy chơi trò chơi.
Để được lì xì và để làm một vài nhiệm vụ để được những món quà to hơn.
Sau khi nhận được quà và không phải trả bất cứ chi phí nào khác.
Nhiều người bắt đầu tin tưởng và sa vào những cái bẫy tiếp theo.
Các đối tượng sẽ rụ rỗ nạn nhân nạp tiền vào tài khoản chỉ định.
Với lời mời gọi thực hiện nhiệm vụ để mở gói ưu đãi.
Với nhiều quyền lợi hơn, trao thưởng lớn hơn.
Ban đầu chúng sẽ trả thưởng cho người tham gia một vài lần.
Với mức thưởng nhỏ, tạo kích thích và tin tưởng.
Sau khi số tiền được nâng lên, Trung lấy đủ lý do để không thực hiện thanh toán.
Như sai cú pháp, sai thông tin thành viên, ngoài giờ hành chính, sự cố hệ thống.
Cái điểm chung lớn nhất mà các đối tượng thực hiện là kiểu gì cũng yêu cầu nạn nhân.
Chuyển tiền để mà hưởng được một cái khoản lợi nhuận nào đó.
Và cái dấu hiệu ở đây cũng thấy rằng là rõ ràng là những cái công việc nó không nặng.
Nhưng thu nhập của mình thì lại rất là tốt.
Thì cái điều này là điều hoàn toàn phi lý.
Từ những cái người lạ mà có thể trao cho mình được một cái cơ hội như vậy.
thì phải đặt ra
Ra cái câu hỏi nghi vấn.
Hiện nay có 90% các cuộc tấn công lừa đảo thường đánh vào lòng tin người dùng.
Đặc biệt là người dùng không có kiến thức, kỹ năng tự bảo vệ mình trên không gian mạng.
Những người có kỹ năng đôi khi cũng bị mất cảnh giác để trở thành nạn nhân.
Của cuộc lừa đảo trực tuyến, khuyến cáo mọi người dân cần nâng cao nhận thức.
Rủi ro, đồng thời cẩn trọng bảo mật thông tin cá nhân.
Trong trường hợp có nghi ngờ về hoạt động chiếm đoạt tài sản.
Cần kịp thời báo về cho cơ quan công an nơi gần nhất để được tiếp nhận và hướng dẫn.
Không có bữa ăn nào là miễn phí, đặc biệt là trên môi trường mạng.
Nơi mọi thứ đều ẩn danh và khó xác định.
Vì vậy, người dân cần hết sức tỉnh táo, không vì một món quà tặng mà trở thành nạn nhân.
Và có thể mất nhiều tỷ đồng.
Chưa kể đến việc cung cấp thông tin cá nhân như số tài khoản ngân hàng.
Địa chỉ nơi ở cho những người lạ cũng tiềm ẩn không ít rủi ro.
Trước mặt trận lừa đảo trực tuyến hiện nay, mỗi người cần trang bị cho mình phòng tuyến.
Để tự bảo vệ túi tiền của mình.
Chỉ còn vài ngày nữa là đến mốc thời gian 15 tháng 8.
Thời điểm áp dụng quy định mới về quản lý biển số xe.
Nên những ngày gần đây, lượng người đến các cơ sở đăng ký xe để thực hiện đổi biển.
Đổi chủ rất đông đúc, tăng gấp 3 đến 4 lần so với bình thường.
Tại các cơ sở đăng ký xe luôn đông đúc người dân đến thực hiện các thủ tục đăng ký mới.
Sang tên, đổi biển số màu trắng sang màu vàng.
Và đặc biệt là thủ tục sang tên chính chủ là công việc được thực hiện nhiều nhất.
Trong số các việc liên quan đến biển số xe ô tô tại cơ sở đăng ký này.
Càng gần 15 tháng 8, lượng chủ xe đến làm công việc này ngày càng đông.
Cùng với một lý do muốn làm trước 15 tháng.
Trong số khoảng gần 150 hồ sơ giải quyết hàng ngày tại một địa điểm đăng ký.
1/5 xe là xe đăng ký mới, số còn lại là sang tên chính chủ với các xe cũ.
Tình trạng này diễn ra tại tất cả các cơ sở đăng ký.
Phương tiện của Hà Nội từ 2 tuần qua và được dự báo là sẽ còn tiếp diễn trong vài ngày tới.
Giá xăng dầu ngày hôm nay 11 tháng 8 được Liên Bộ Công Thương Tài chính điều chỉnh tăng từ 15 giờ.
Với mức tăng cao nhất là của dầu diesel lên tới 1.800 đồng một lít.
Trên cơ sở điều hành của liên bộ, các doanh nghiệp đồng loạt điều chỉnh giá xăng dầu kể từ 15 giờ ngày hôm nay.
Theo đó, giá xăng E5 tăng 30 đồng một lít.
Giá bán là 22.820 đồng một lít.
Giá xăng RON 95 tăng 30 đồng một lít.
Giá bán là 23.990 đồng một lít.
Giá dầu diesel tăng mạnh tới 1.810 đồng một lít.
Giá bán là 22.420 đồng một lít.
Giá dầu hỏa tăng 1.610 đồng một lít.
Giá bán là 21.880 đồng một lít.
Tại kỳ điều hành này, liên bộ không trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Và cũng không chi sử dụng quỹ bình ổn giá với hầu hết các mặt hàng xăng dầu.
Giá trứng gia cầm tăng, cùng với đó giá mít Thái cũng tiếp tục tăng.
Đây là thông tin có trong cụm tin giá cả ngày hôm nay.
Những ngày gần đây, giá trứng gà, trứng vịt tăng cao hơn hẳn so với trước.
Cụ thể, trứng gà ta giao động từ 35 đến 40 nghìn đồng một chục.
Trứng gà công nghiệp từ 30 đến 32.000 đồng một chục.
Trứng vịt có giá từ 34 đến 35 nghìn đồng một chục.
Giá trứng tăng do những tháng đầu năm giá giảm mạnh.
Người nuôi không có lãi, bỏ đàn làm cho nguồn cung thiếu hụt.
Kéo giá trứng tăng trở lại.
Theo thông tin từ các vựa mít ở đồng bằng sông Cửu Long.
Giá mít Thái hôm nay tiếp tục tăng thêm từ 1.000 đồng một cân.
Cụ thể tại Tiền Giang 44.000 đồng một cân, mít kem lớn 42.000 đồng một cân.
Mít kem nhỏ 32.000 đồng một cân, mít kem loại 3 từ 12.000 đồng một cân.
Trong phóng sự tái diễn vấn nạn tận diệt giun đất.
Nông dân vùng trồng cam kêu cứu mà truyền hình Công an Nhân dân đã gửi tới quý vị cho thấy.
Thực trạng người dân đổ xô đi bắt giun tại khu vực Cao Phong, Hòa Bình.
Việc tận diệt run đất đem bán cho thương lái có thể đem lại cái lợi trước mắt.
Nhưng hậu quả để lại với môi trường thì vô cùng nặng nề.
Để hiểu rõ hơn về những hệ lụy này, mời quý vị tiếp tục theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Thưa quý vị, đây là một bộ đồ nghề kích giun bao gồm có bộ phát, bình ắc quy và dây dẫn.
Dây này thì sẽ có hai cọc để cắm xuống đất.
Và việc mà những người kích giun cần làm chỉ là cắm hai chiếc cọc này xuống.
Đấu nối ba cái thiết bị này với nhau và ngồi chờ giun ngoi lên thôi.
Một người một ngày thì có thể bắt được từ 10 đến 12 kg giun.
Và để cho việc bắt giun an toàn hơn với những thiết bị điện này thì có một chiếc điều khiển từ xa được sáng chế ra.
Thiết bị này ghi công suất lên đến 888.000 W.
Khi kích hoạt sử dụng thì hầu hết mọi loại giun.
Đều ngoi lên mặt đất.
Thực tiễn cho thấy sau khi những diện tích đất bị kích trộm để bắt giun.
Thì cây trồng, kể cả cây cọ trên diện tích đó đều bị ảnh hưởng nặng nề.
Nhất là rễ tơ của cây cam và ngay cả ấu trùng của các loài sinh vật.
Về cái tích điện ở dưới đất thì cái xung điện là một cái dòng xung điện rất là lớn.
Họ dùng đến cái xung điện nó có thể lên đến vài nghìn vôn.
Giai đoạn mà sau khi mưa thì là cái lúc mà bộ rễ của nó, rễ tơ đang phát triển.
Thì các cái rễ tơ thì bị thui, bị cháy hết các rễ tơ.
Và cây cam thì sau khoảng một tuần thì sẽ thấy là biểu hiện là nó bị vàng lá này.
Sau đó thì lá bị xoắn xoắn đọt này.
Và bắt đầu là có cái hiện tượng mà quả có hiện tượng rụng và trụt quả.
Về mặt khoa học thì rõ ràng chúng ta sẽ phải có những cái thực nghiệm để chứng minh điều đó.
Nhưng về cơ sở thực tế thì thấy rằng là khi đổ một cái lượng hóa chất.
Hóa chất đây có thể là.
Nước vôi hay nước xà phòng thôi.
Đặc biệt là việc dùng kích điện với một cái cường độ dòng điện nó hiệu điện thế nó cao như vậy.
Thì chắc chắn là sẽ ảnh hưởng đến cái hệ vi sinh vật ở trong đất.
Thậm chí là đến những cái rễ cây.
Bởi vì những cái rễ cây nó cũng là cái thực thể sống.
Thì chắc chắn nó sẽ ảnh hưởng.
Song song với những hậu quả để lại cho đất nông nghiệp.
Thì vấn nạn này cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Khi mâu thuẫn giữa những người trồng cam với những đối tượng kích trộm giun đất ngày càng gia tăng.
Thậm chí từng có xe ô tô chở giun từ nguồn kích trộm bị người dân chặn lại đập phá.
Người dân sau khi bắt được những cái trường hợp liên quan kích giun.
Thì đa phần là người dân có tỏ ra bức xúc.
Bức xúc bởi vì là họ bị thiệt hại về mặt kinh tế.
Ảnh hưởng đến cây trồng.
Sau khi nhận được thông tin thì công an huyện đã có văn bản chỉ đạo công an các xã.
là tiến hành tuyên truyền vào đất
Động người dân không để xảy ra tình trạng mất an ninh trật tự địa phương.
Thứ hai là chúng tôi đã tham mưu cho Ủy ban dân huyện có công văn chỉ đạo các ngành chuyên môn của huyện.
Tập trung chính vào công tác tuyên truyền.
Vận động người dân trên địa bàn là phải bảo vệ tài sản.
Và không để xảy ra các tình hình, các hiện tượng mất an ninh trật tự.
Quá trình phản ánh vấn nạn kích trộm giun đất tại huyện Cao Phong.
Nhóm phóng viên được biết hiện việc xử lý.
Cũng như ngăn chặn vấn nạn này còn rất nhiều khó khăn, dẫn đến không ít bức xúc từ người dân.
Bên cạnh đó, giải pháp trước mắt nhằm hồi sinh lại những thửa đất sau khi bị các đối tượng kích trộm giun.
Là điều mà người dân đang rất quan tâm nhằm tạo môi trường thuận lợi cho loài giun đất phát triển trở lại.
Có như vậy, cuộc sống và sinh kế lâu dài của họ mới được ổn định.
Rõ ràng là thứ nhất là phải có nguồn.
Là cái chuyện là có thể chuyển những cái.
Đất có trứng hoặc là có những con giun trưởng thành từ những cái nơi chưa bị.
Và quan trọng hơn thì cái con giun này thì nó vẫn sử dụng các chất hữu cơ.
Tăng cường các cái tàn dư thực vật và những loại phân hữu cơ.
Để có thể tạo cái môi trường thuận lợi hơn cho con giun đất này nó sinh sôi.
Và chúng tôi cũng nghĩ rằng trong những cái giải pháp mà đang đề xuất để thực hiện.
Ngoài cái quy trình nhân nuôi thì gồm có cả cái quy trình để bảo tồn.
Và phát huy cái tác dụng của con giun đất này trong cái điều kiện canh tác thông bình thường của người dân.
Vâng, hành vi đánh bắt giun đất bằng kích điện đã vi phạm điều cấm.
Theo quy định tại khoản 2 điều 7 Luật Bảo vệ môi trường năm 2014.
Tuy nhiên hiện nay, do chưa có chế tài xử phạt hành vi sử dụng máy kích điện để bắt giun.
Nên chỉ dừng lại ở việc lập biên bản, nhắc nhở.
Nên chưa đủ sức giặt đe.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục phản ánh vấn nạn này vào những bản tin tiếp theo.
Và tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, mới đây Sở Nội vụ đã trình Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh dự thảo tờ trình báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Quyết định chấm dứt thời gian thí điểm hoạt động của Ban Quản lý An toàn thực phẩm tp hcm.
Kể từ ngày Sở An toàn thực phẩm được thành lập theo nghị quyết của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Dự kiến tờ trình thành lập Sở An toàn Thực phẩm thành phố theo nghị quyết số 98 năm 2000.
Về thí điểm một số cơ chế, chính sách đặc thù phát triển của tp hcm.
Sẽ được Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua trong năm nay.
Trước đó, cuối tháng 3, Thủ tướng Chính phủ đã quyết định kéo dài thời gian thí điểm hoạt động.
Của Ban Quản lý An toàn thực phẩm tp hcm.
Từ ngày 1 tháng 4 đến khi Thủ tướng quyết định mô hình hoạt động chính thức.
Của Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố.
Đến ngày 24 tháng 6, Quốc hội đã ban hành nghị quyết 98, trong đó có nội dung.
Cho phép Hội đồng Nhân dân tp hcm thành lập Sở An toàn thực phẩm.
Là cơ quan chuyên môn thuộc Ủy ban Nhân dân thành phố.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi vừa ký công văn gửi thủ trưởng sở ngành.
Lãnh đạo văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố về việc chuẩn bị các nội dung.
Trình Hội đồng Nhân dân thành phố tại kỳ họp chuyên đề dự kiến tháng 9.
Dự kiến tại kỳ họp lần này, Ủy ban Nhân dân thành phố sẽ trình Hội đồng Nhân dân.
Nội dung cụ thể hóa nghị quyết 98/2023 về thí điểm một số cơ chế.
Chính sách đặc thù phát triển của thành phố Hồ Chí Minh.
Nổi bật là tờ trình thành lập Sở An toàn thực phẩm thành phố và các tờ trình.
Về chi thu nhập tăng thêm cho cán bộ, công chức, viên chức.
Người hoạt động không chuyên trách xã phường thị trấn. Tổ chức bộ máy.
Số lượng và chức năng nhiệm vụ các phòng ban chuyên môn, đơn vị trực thuộc thành phố Thủ Đức.
Thủ tục chuyển đổi mục đích sử dụng đất trồng lúa dưới 500 hectare.
Danh mục dự án đầu tư xây dựng công trình đường bộ hiện hữu áp dụng là hợp đồng BOT.
Với 189 kiến nghị của 148 dự án từ Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm.
Thì Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã chỉ đạo giải quyết được 43 kiến nghị của 39 dự án.
6 tháng đầu năm 2023, thành phố đã xem xét cho bán các dự án nhà ở hình thành.
Trong tương lai với 14.066 căn. Theo đó.
Trong 6 tháng đầu năm 2023, Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm đã gửi 189 kiến nghị.
Và Ủy ban Nhân dân thành phố đã chỉ đạo giải quyết được 43 kiến nghị của 39 dự án.
Thời gian tới, thành phố sẽ tiếp tục tập trung tháo gỡ đối với 71 kiến nghị của 48 dự án.
Liên quan đến thủ tục đầu tư xây dựng, riêng với 30 kiến nghị của 30 dự án.
Liên quan đến cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sở Tài nguyên và Môi trường tiếp tục rà soát, đẩy nhanh tiến độ giải quyết.
Cùng với đó, thành phố hiện đang theo dõi, tiếp tục xử lý khi có kết luận hoặc bản án.
Đối với 21 dự án thuộc nhóm thanh tra, điều tra, rà soát pháp lý và 16 dự án.
Thuộc nhóm đất công, doanh nghiệp nhà nước cổ phần hóa.
Thống nhất chủ trương tháo gỡ theo hướng cho phép chủ đầu tư hai dự án được huy động 50.
Sản phẩm nhà ở trong thời gian cơ quan nhà nước tính toán nghĩa vụ tài chính phát sinh.
Nhờ đó, trong 6 tháng đầu năm 2024.
Ban nhân dân thành phố đã xem xét cho bán nhà ở hình thành trong tương lai đối với 14.066 căn hộ.
Nhằm triệt để xử lý tình trạng các cơ sở thẩm mỹ hoạt động không phép.
Ubnd tp Hcm chỉ đạo các địa phương xử lý nghiêm các cơ sở thẩm mỹ vi phạm.
Và công khai kết quả xử lý trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị Sở Y tế xây dựng kế hoạch kiểm tra đột xuất thường xuyên liên tục.
Đối với hoạt động khám bệnh chữa bệnh tại các cơ sở hành nghề y tế tư nhân.
Từ đó kịp thời phát hiện và xử lý kịp thời các sai phạm trong quá trình hoạt động của các cơ sở y tế trên địa bàn.
Đặc biệt là các phòng khám chuyên khoa phẫu thuật thẩm mỹ và các cơ sở cung cấp dịch vụ thẩm mỹ không phép.
Không đáp ứng đủ tiêu chuẩn an toàn và chất lượng về phẫu thuật thẩm mỹ theo quy định.
Sở Y tế được giao phối hợp với Sở Thông tin Truyền thông kiểm tra xử lý triệt để các trang mạng xã hội.
Như Facebook, Zalo có đăng tải các nội dung quảng cáo khám bệnh chữa bệnh.
Đặc biệt quảng cáo các dịch vụ thẩm mỹ không đúng quy định pháp luật.
Trong ngày 11 tháng 8 tại thành phố Hồ Chí Minh, Hội Truyền thông số Việt Nam cùng nhiều đơn vị.
Trong lĩnh vực thương mại điện tử đã tổ chức hội thảo chủ đề Beyond Digital hơn cả kỹ thuật số.
Với nhiều chủ đề cập nhật xu hướng mới trong thời đại công nghệ.
Hội thảo chia thành hai phiên thảo luận, lấy ý tưởng là hiện tại và tương lai.
Với sự tham gia của hơn 1.000 chuyên gia, đại diện các đơn vị trong ngành truyền thông, thương mại điện tử.
10 chủ đề được phân tích sâu trong xuyên suốt ngày 11 tháng 8.
Bắt đầu với những số liệu quan trọng về toàn cảnh thị trường số Việt Nam.
Và tiếp tục giới thiệu các xu hướng trí tuệ nhân tạo đang dần thâm nhập sâu vào ngành truyền thông quảng cáo.
Cũng như cách người tiêu dùng tiếp cận sản phẩm.
Hội Truyền thông số Việt Nam kỳ vọng những nội dung chuyên biệt sẽ giúp kết nối các đơn vị trong ngành một cách hiệu quả.
Từ đó thúc đẩy sự sáng tạo và đổi mới trong lĩnh vực truyền thông số.
Triển lãm quốc tế chuyên ngành thực phẩm đồ uống, thiết bị công nghệ chế biến bao bì thực phẩm đồ uống lần thứ 27.
Đã khai mạc tại thành phố Hồ Chí Minh, quy tụ 800 gian hàng của 700 doanh nghiệp đến từ 20 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Triển lãm là hoạt động xúc tiến thương mại quan trọng, tiếp tục mở ra cho các doanh nghiệp Việt Nam và nước ngoài.
Cơ hội trưng bày quảng bá sản phẩm, mở rộng thị trường kinh doanh.
Và chuyển giao công nghệ với nhiều sản phẩm thuộc các lĩnh vực như thực phẩm, đồ uống, thực phẩm dinh dưỡng.
Thực phẩm chức năng, thủy sản, nguyên liệu, phụ gia thực phẩm, máy móc thiết bị sản xuất, đóng gói, bảo quản thực phẩm.
Qua cái triển lãm này thì chúng tôi có những cái giao lưu, những cái kết nối và cùng chia sẻ với nhau.
Các cái sản phẩm, các cái nguyên liệu thì đây là một cái cơ hội xúc tiến thương mại rất tốt.
Cho các doanh nghiệp của trong ngành chế biến thực phẩm và đồ uống.
Đối với triển lãm bao giờ cũng đem lại cái ưu việt và cái thành quả cho cái người sản xuất.
Các công ty sản xuất và đến những người tiêu dùng và các thông tin đến với các quốc tế.
Nó góp phần thúc đẩy, giới thiệu và lan tỏa cái giá trị của nhà sản xuất.
Những nhà cung cấp nguyên vật liệu cũng như sản phẩm đến người tiêu dùng.
Đến với công chúng một cách hợp thức hóa và rộng rãi hơn.
Tổ chức đồng thời cùng triển lãm chuyên ngành thực phẩm, đồ uống và bao bì đóng gói.
Triển lãm quốc tế Logistics Việt Nam lần thứ nhất.
Có thể nói, ngành logistics đóng vai trò then chốt nối liền giữa các thành phần kinh tế.
Và triển lãm của ngành logistics là một trong những dự án ấp ủ.
Để đạt mục tiêu phát triển tương xứng với tiềm năng vốn có.
Triển lãm này thì là lần đầu tiên tổ chức ở Hồ Chí Minh thì.
Triển lãm này có sự tham gia rất là nhiều đối tác với lại khách hàng.
Trong cái ngành logistics và ngành vận chuyển hàng hóa.
Vietjet Air Cargo là công ty con của công ty cổ phần Vietjet Air. Thì bên tôi là chuyên cung cấp các dịch vụ vận chuyển hàng hóa, hàng không quốc tế và nội địa.
Năm nay, triển lãm đã thu hút nhiều nhãn hàng uy tín trong nước và quốc tế.
Qua đó tạo thành chuỗi liên kết gia tăng hiệu quả thương mại, đa dạng hóa nguồn cung ứng.
Thúc đẩy cạnh tranh và tăng cường kết nối giữa doanh nghiệp nội và ngoại khối.
Nằm trong đợt cao điểm tuyên truyền tổng kiểm soát các phương tiện kinh doanh vận tải hành khách.
Và vận tải hàng hóa, Công an tp Hcm đã yêu cầu các doanh nghiệp hợp tác xã vận tải.
và các bến xe đăng ký
Các bến xe đang hoạt động trên địa bàn ký cam kết không vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Sau khi có buổi làm việc tại bến xe An Sương, đội cảnh sát giao thông An Sương.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Công an tp Hcm đã cùng với ban quản lý bến xe.
Hãng xe khách Phương Trang, xe khách Chính Nghĩa tiến hành ký cam kết.
Tuân thủ các quy định về đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Tuân thủ việc bán vé đúng giá, đúng số lượng, không chở quá số ghế.
Đặc biệt không đón trả khách không đúng nơi quy định.
An Sương là phối hợp với bến xe An Sương với doanh nghiệp để tuyên truyền đến doanh nghiệp để ký cam kết. Cũng cảm ơn tất cả chỗ anh Hiếu thay mặt giám đốc bến xe, doanh nghiệp Phương Trang và doanh nghiệp Chính Nghĩa. Dạ. Ngoài ra, trong cam kết này, bến xe, các doanh nghiệp còn thực hiện phối hợp chủ động phòng ngừa đấu tranh.
Đối với các loại tội phạm như ma túy, trộm cắp, móc túi, lừa đảo, cò vé.
Các nhà xe phải kiểm soát, nắm rõ tình hình của tài xế.
Không để tài xế sử dụng rượu bia, ma túy, chất kích thích khi lái xe.
Với tiêu chuẩn là tất cả việc.
khách hàng tất cả các nhà xe tất cả các nhà xe tất cả các nhà xe
Không phải là những người khách đi xa, mà khách hàng của chúng tôi là tất cả những người dân của Việt Nam này.
Chúng tôi phải làm tốt để làm gương, xin lỗi, được phép để làm gương.
Và làm sao cho cái ngành vận tải nó đẹp, nó tốt đẹp hơn nữa.
Và cái trật tự xã hội của mình nó văn minh hơn nữa.
Chứ không phải qua những cái buổi cam kết như thế này chúng tôi mới thực hiện.
Và từ trong thâm tâm và từ đầu là cái tiêu chí của doanh nghiệp Chính Nghĩa.
Của lãnh đạo Chính nghĩa là đã đưa ra như vậy rồi.
Thì hôm nay có.
Các ban ngành thì chúng tôi cũng rất là trân trọng.
Và cũng muốn tất cả mọi người, tất cả những người tham gia giao thông.
Và những người không tham gia giao thông.
Chúng ta cũng nên ý thức về vấn đề trật tự, vấn đề cái bình an cho xã hội của mình.
Trong thời gian tới chắc chắn là nó sẽ là rõ ràng hơn.
Tại bây giờ đã triển khai rất nhiều, chẳng hạn như là ví dụ là cái lệnh vận chuyển.
Là đã là coi như là điện tử rồi, bán vé cũng qua điện tử luôn.
Do vậy là cái việc này chắc chắn là thời gian tới.
Cũng như là các đơn vị giữa hoạt động trong bến cũng như là bến là chặt chẽ hơn.
Cũng như là trong cái việc mà để.
Trong cái hoạt động mà nó ở tại bến xe nó tốt hơn.
Thì các cái vấn nạn xã hội mà trong cái chuyên đề sáng nay thì các anh thấy rồi.
Như vậy thì từng bước thì sẽ làm cho nó tốt.
Sau ký cam kết, nếu đơn vị kinh doanh vận tải hành khách.
Vận tải hàng hóa bằng container vẫn vi phạm.
Thì ngoài phạt tiền, tước giấy phép lái xe của tài xế.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ đường.
Sát Công an tp Hcm sẽ kiến nghị Sở Giao thông Vận tải.
Cục Đăng kiểm Việt Nam không kiểm định đối với các trường hợp.
Hết niên hạn sử dụng, thu hồi phù hiệu vận tải.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
kính chào tạm biệt quý vị